Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Thủ tướng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sinsulit.
Đang có chuyến thăm và tham dự kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào tại nước ta.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Thông Luân Si su lít bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp.
Của mối quan hệ hữu nghị truyền thống đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Đánh giá cao kết quả tốt đẹp kỳ họp lần thứ 41, thể hiện quyết tâm của hai chính phủ trong việc cụ thể hóa các thỏa thuận đạt được.
Tại cuộc gặp cấp cao thường niên giữa hai bộ chính trị ngày 5 tháng 1 năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ mọi thỏa thuận hợp tác của chính phủ Việt Nam đối với chính phủ Lào.
Đồng thời cũng sẽ phối hợp chặt chẽ với Quốc hội Lào, tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để chính phủ hai nước triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao.
Tăng cường phối hợp giám sát việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ, thúc đẩy việc hoàn thiện thể chế, chính sách.
Để tạo thuận lợi cho việc triển khai các dự án đầu tư giữa hai nước, cũng như các nội dung mà hai chính phủ đã thống nhất tại kỳ họp lần thứ 41.